Kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự.
Đối với Nguyễn Thị Sen, sinh ngày 26 tháng 4 năm 1990.
Nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường, nơi thường trú phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại, tòa R4B Royal City, số 72 đường Nguyễn Trãi, phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Thị Tích, sinh ngày 9 tháng 4 năm 1962, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa, nơi thường trú, phường Thịnh Quang, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Nơi ở hiện tại thôn 1, xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Ngô Thế Vinh, sinh ngày 25 tháng 5 năm 1965, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị y nha khoa Việt Tiên.
Nơi thường trú, phường 14, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.